Kể từ khi xuất hiện trên địa bàn tỉnh Gia Lai, dịch tả lợn châu Phi vẫn đang gia tăng nhanh chóng với hơn 20.000 con lợn, tổng trọng lượng là trên 1.000 tấn đã phải tiêu hủy.
Trong điều kiện thời tiết thất thường như những ngày gần đây, dịch đang có dấu hiệu gia tăng chóng mặt.
Có thời điểm trong một ngày, các lực lượng chức năng tại các địa phương đã phải tiêu hủy đến gần 1.000 con lợn.
Hiện dịch đã xảy ra tại 69 xã phường thuộc 15 trên 17 huyện, thị xã, thành phố của tỉnh Gia Lai.
Tại trung tâm giống của tỉnh cũng đang có lợn bị nhiễm bệnh buộc phải tiêu hủy.
Và mặc dù số lợn tiêu hủy trên địa bàn rất lớn, nhưng toàn tỉnh mới chỉ có 3 huyện xuất ngân sách được hơn 1,4 tỷ đồng để hỗ trợ cho người nuôi.